Với diễn biến phức tạp thì số lượng người mắc COVID-19 trên thế giới vẫn tăng lên từng ngày.
Và tại Việt Nam thì các đơn vị nơi tuyến đầu chống dịch ngày đêm không ngại khó khăn, nguy hiểm.
Chung tay chung sức phối hợp với mục tiêu là chặn đứng và đẩy lùi dịch bệnh.
Cho đến thời điểm hiện tại, chính phủ đã khởi động hệ thống ứng phó giai đoạn đầu của dịch.
Bao gồm giám sát phòng ngừa và nhiễm khuẩn, quản lý ca bệnh tại các cơ sở y tế và tăng cường xét nghiệm.
Các hoạt động này đã mang lại hiệu quả nhất định với sự đóng góp của các đơn vị trên tuyến đầu chống dịch. Chống dịch cũng như chống giặc, và chúng tôi xác định phối hợp chặt chẽ với các ngành.
Là nhanh chóng dập tắt cái dịch virus corona để bảo đảm sức khỏe cho cộng đồng, người dân cũng như là cán bộ và các lực lượng trực tiếp tham gia trong quá trình dập dịch. Tôi cũng phải động viên là vợ con để làm sao bản thân là sẵn sàng để thực hiện tốt cái nhiệm vụ. Là lực lượng chủ lực trong các hoạt động chuyên môn chống chọi lại với bệnh dịch.
Thời gian qua, ngành y tế đã gánh vác trên vai trách nhiệm vô cùng lớn.
Và kết quả đó đã được Tổ chức Y tế Thế giới WHO tuyên bố trong ghi nhận về hiệu quả công tác xử lý dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam. Không những là chúng tôi mà kể cả cán bộ, trong đó có những cán bộ nữ mà nhiều là cán bộ trẻ. Thế thì trước khi mà tham
Bản thân động viên cán bộ, đây là cái nghề nghiệp và đạo đức nghề nghiệp thì là sau khi giải thích và động viên thì anh em cũng không băn khoăn, anh em sẵn lòng mà phục vụ người bệnh. Bên cạnh những nỗ lực đã đạt được kết quả, trong thời gian tới đây.
Các đơn vị, cơ quan ban ngành chức năng cần tiếp tục bảo đảm việc thực hiện các hoạt động phòng chống dịch.
Đặc biệt cần kiểm soát tốt, quản lý chặt chẽ những trường hợp người trong thời gian cách ly nhằm giảm thiểu tối đa nguy cơ lây nhiễm bệnh.